Vâng thưa quý vị, như vậy là từ ngày mùng 6 đến ngày mùng 10 tháng 2, thanh niên trên địa bàn cả nước sẽ lên đường thực hiện nghĩa vụ quân sự năm 2000.
Và riêng trong ngày hôm nay 6 tháng 2 đã có 19 tỉnh thành phố tổ chức lễ giao nhận quân.
Và trong những ngày này, tại mỗi địa phương sẽ có hàng trăm người dân là người thân đến để đưa tiễn các tân binh lên đường.
Tuy nhiên, nguy cơ tai nạn giao thông tại các điểm giao nhận quân sẽ tăng cao nếu như mỗi người không nâng cao ý thức, nghiêm chỉnh chấp hành đúng luật an toàn giao thông.
Vào khoảng 9 giờ sáng nay, một xe ô tô chở tân binh từ Hải Phòng về giao quân tại Trung đoàn 8 trên địa bàn huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Khi lưu thông trên quốc lộ 37 thì xe chở tân binh va chạm với một xe máy đi ngược chiều, hậu quả hai thanh niên đi xe máy tử vong tại chỗ.
Các hành vi hàng ngang, cố tình đeo bám các phương tiện, nhất là tại các nút điểm giao cắt khi có lượng lớn người và phương tiện tham gia giao thông sẽ tiềm ẩn nguy cơ cao về tai nạn giao thông.
Để ngày hội tòng quân có ý nghĩa trọn vẹn.
Mỗi tân binh cũng như mỗi gia đình, lực lượng chức năng khuyến cáo cá nhân cần nghiêm chỉnh chấp hành các quy định về luật an toàn giao thông.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An vừa điều tra làm rõ hành vi nhận hối lộ và môi giới hối lộ diễn ra tại hai cơ sở của Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Nghệ An.
Đó là 3701S có địa chỉ tại thành phố Vinh và 3702S tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Ba đối tượng trong đó có một giám đốc, hai phó giám đốc trung tâm và một số cán bộ đăng kiểm bị bắt giữ.
Quá trình điều tra bước đầu xác định các nhân viên đăng kiểm và bộ phận hồ sơ móc nối với một số đối tượng cò ở bên ngoài.
Để nhận các phương tiện giao thông cơ giới đường bộ đến đăng kiểm và thống nhất nhận hối lộ số tiền từ 100 đến 1 triệu đồng một phương tiện.
Tùy theo mức độ để bỏ qua các lỗi và cấp giấy chứng nhận đăng kiểm cho phương tiện cơ giới đường bộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành khám xét hai cơ sở trên, khám xét nhà riêng của Nguyễn Quý Khánh.
Giám đốc trung tâm, Nguyễn Trinh Tài, phó giám đốc và Nguyễn Viết Đức, phó giám đốc, thu giữ nhiều tài liệu, vật chứng có liên quan.
Qua hơn một tháng nghị án, vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Trương Tiến Bắc.
Trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, 11 năm tù với hai tội danh là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả con dấu của cơ quan tổ chức, đồng thời tuyên phạt mức án từ 2 đến 3 năm tù, cho hưởng án treo.
Đối với bốn đồng phạm của bị cáo Bắc về tội làm giả con dấu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ năm 2016 đến năm 2017, Bắc nguyên là cán bộ kỹ thuật của khoa ung bướu Bệnh viện Đa khoa Kiên Giang.
Thông qua mối quan hệ quen biết, Bắc đã làm giả 86 hồ sơ vay vốn của cá nhân và người khác để vay tiền của Ngân hàng Bưu điện Liên Việt.
Chi nhánh Kiên Giang lừa đảo chiếm đoạt số tiền gần 2,2 tỷ đồng.
Riêng 4 bị cáo Trương Thị Mỹ Nhân, Võ Kim Anh, Nguyễn Hoàng Phi, Danh Thị Thu Hằng là đồng phạm đã giúp sức cho Bắc.
Thực hiện hành vi phạm tội làm giả hồ sơ vay vốn 14 trường hợp khác.
Cũng trong thời gian trên, Bắc đã làm giả 10 hồ sơ vay vốn cho Trần Hoàng Việt để Việt chiếm đoạt số tiền 2 tỷ đồng của Ngân hàng Liên Việt.
Sau đó Việt trả công cho Bắc 300 triệu đồng. Tuy nhiên Việt đã bị tử vong do bệnh lý.
Nên tòa án đã quyết định đình chỉ vụ án đối với bị cáo Việt.
Bộ Tài chính vừa có phiếu chuyển đơn tố cáo của hàng chục công dân về việc gửi tiền tiết kiệm tại ngân hàng SCB.
Xong bị hô biến thành hợp đồng bảo hiểm với Manulife tới Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu, Bộ Công an.
Theo đó, các đơn thư cùng tố giác việc đại lý bảo hiểm có hành vi lừa đảo, giả mạo để ký hợp đồng bảo hiểm.
Và đề nghị cơ quan có thẩm quyền xác minh khởi tố hình sự để điều tra, đưa ra truy tố xét xử cá nhân tập thể lừa đảo.
Buộc ngân hàng SCB và Manulife phải giải quyết trả lại tiền cho người mua sản phẩm bảo hiểm.
Vào sáng ngày hôm qua, đang trên đường vận chuyển 4 kg ma túy đá đi tiêu thụ, đối tượng Nguyễn Văn Cảnh.
Trú tại huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An, đã bị công an huyện Hưng Nguyên mật phục bắt quả tang.
Tại cơ quan điều tra, Cảnh khai nhận trước đó.
Thuê xe taxi trở lên khu vực biên giới Việt Nam Lào thuộc xã Thanh Thủy, huyện Thanh Trương.
Mua ma túy về bán cho các con nghiện.
Khi đang vận chuyển số ma túy trên đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Cảnh từng có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy, trộm cắp tài sản và đánh bạc.
Hiện công an huyện Hưng Nguyên đang tạm giữ hình sự đối tượng và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Sau khi nhận được thông tin 6 em học sinh tại một trường cấp 3 trên địa bàn bị ngộ độc.
Nghi do sử dụng ma túy. Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã vào cuộc xác minh.
Và triệt phá một đường dây chuyên cung cấp ma túy nước biển cho học sinh sinh viên.
Khẩn trương vào cuộc, công an quận đã xác minh và bắt giữ ba đối tượng gồm Trần Thanh Hiền, Võ Thái Huy.
Lê Vinh Quang đều trú tại quận Liên Triểu, thu giữ 12 chai dung dịch chứa ma túy nước biển.
Mở rộng điều tra, công an quận Thanh Khê đã làm việc với thân Hoàng Vĩnh Long.
Trú tại phường Thanh Bình, quận Hải Châu, là tổng đại lý cung cấp ma túy cho các đối tượng trên và cả thành phố.
Khám xét khẩn cấp nhà ở của Long, thu giữ thêm 16 chai lớn chứa dung dịch màu vàng, trắng, xanh, đỏ các loại.
Nghi là ma túy nước biển. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.
Thưa quý vị, trong thời đại số 4.0.
Những luận điệu thù địch mà các thế lực xấu đưa ra để can thiệp vào công việc nội bộ nước khác.
Nhất là các quốc gia có thể chế chính trị xã hội chủ nghĩa, nhằm xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản.
Đang lan truyền rất nhanh với phạm vi toàn cầu và đó là một thách thức.
Song nhìn ở mặt thuận lợi, hiện truyền thông mạng xã hội với xu hướng hội tụ đa phương tiện.
Khi mà Internet có tác động mạnh mẽ tới toàn bộ hệ thống báo chí Việt Nam.
Thì những thông tin chính thống cũng là những thuận lợi để chúng ta ngăn chặn những thông tin xấu độc hiện nay.
Và đó cũng là nội dung của tiểu mục Nhận diện và đấu tranh tuần này với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Kính chào quý vị khán giả.
Chưa bao giờ thông tin được truyền đi rất nhanh, rộng rãi khắp toàn cầu với chỉ một vài thao tác như hiện nay.
Đó chính là nhờ những đặc tính ưu việt của thời đại số.
Tuy nhiên, bên cạnh đó cũng có nhiều nhược điểm như tính chất.
Thực của thông tin cần có sự sàng lọc kỹ của người tiếp nhận.
Bởi thực tế trong nhiều năm qua, có rất nhiều tin giả xuất hiện như một loại virus độc hại.
Xâm nhập gây nhiễu dư luận, thậm chí làm khủng hoảng niềm tin.
Tuy nhiên, với sự phát triển của mạng lưới thông tin chính thống đã được số hóa trên không gian mạng.
Nhiều người dân, trong đó có cả những Việt kiều đang sinh sống rất xa Tổ quốc.
Cũng đã biết sàng lọc và lựa chọn cách tiếp cận thông tin phù hợp.
Anh Etcetera Nguyễn đã sống hơn 30 năm tại bang California, Mỹ.
Không ít lần.
Anh đã được tổ chức khủng bố Việt Tân tiếp cận, lôi kéo với những thông tin lừa phỉnh.
Nhưng anh Etcetera Nguyễn đã biết sàng lọc thông tin và lựa chọn những kênh thông tin chính thống để theo dõi.
Trước đây thì có một cái khoảng thời gian những cái kênh thông tin ở trong nước cũng phải gọi là đi chậm.
Chỉ là đi sau.
Nhưng bây giờ thì tôi thấy là như là bên phía chính phủ Việt Nam.
Qua các kênh thông tin và được số hóa là giúp cho bà con.
Có thể hiểu rõ nhiều hơn và đầy đủ hơn, và lại đi gọi là bây giờ đi đi đi tiên phong, đi trước những cái nguồn thông tin để tránh đi cái chuyện mà bị xuyên tạc hay là bị rò rỉ ra bên ngoài đánh giá sai. Cho nên tôi thấy đây là một trong những cái nỗ lực về mặt thông tin trên các kênh truyền thông trên số hóa ở trên mạng phải nói là rất tiến bộ và rất nhanh, nó đáp ứng kịp thời với lại nhu cầu của bà con của chúng ta, đặc biệt là ở nước ngoài.
Không chỉ cộng đồng người Việt ở Mỹ, anh Đào Sơn, Việt kiều sinh sống tại Đức cũng cho biết, giữa muôn vàn thông tin trên mạng Internet hiện nay, anh cũng dần biết lựa chọn những thông tin chính thống để theo dõi.
Và cũng qua mạng Internet, anh Sơn nhìn thấy được những đổi thay từng ngày, từng giờ ở quê hương với nhiều cảm xúc.
Những người mà theo dõi tin tức trong nước hay là qua mạng internet hoặc là qua cái hệ thống công nghệ ngày nay.
Chúng tôi thường theo dõi ở những cái trang báo chính thống.
Tại vì là trên mạng, trên Facebook hoặc là trên mạng xã hội thì nó thông tin rất nhiễu. Đấy, nó.
Nó đưa những cái mà người ta đọc đã thấy vô lý rồi.
Đâm ra là thường là kiều bào bên này người ta không ai, ít khi người ta tin vào những cái đưa trên Facebook.
Mà muốn tìm hiểu tin tức thì chúng tôi thường chủ yếu hai cái trang báo mà chúng tôi nhiều nhất là.
Ví dụ như báo Công an Nhân dân này, Dân Trí này, VnExpress này.
Đấy là chúng tôi thường hay vào.
Những cái trang mà chính thống của nhà nước đưa thì cái thông tin nó sát sự thật hơn.
Và cái lòng tin vào cái tin tức đấy nó lớn hơn.
Chứ không, chúng tôi không tin vào những cái thông tin mà giống như là lá cải đưa lên Facebook toàn xuyên tạc và nó không đúng sự thật.
Xa quê hương nhưng mà chúng tôi luôn luôn cập nhật được tình hình trong nước.
Qua các cái phương tiện thông tin đại chúng, qua nguồn internet.
Ví dụ như các trang của đài truyền hình Công an.
Nhân dân, các cái tờ báo chính thống ở.
và tình hình chúng tôi cũng cập nhật được tình hình phong ngữ của các trẻ gian
Chúng tôi cũng cập nhật kịp thời tình hình trong nước một cách dễ dàng, không có gì khó khăn cả.
Ông Vũ Văn Tiến, trưởng ban tuyên giáo, tổ trưởng ban chỉ đạo bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cho biết.
Ngoài các kiều bào thì những người dân vùng nông thôn là đối tượng dễ bị lôi kéo bởi những thông tin thù địch.

Vì vậy, việc số hóa báo chí hiện nay.
Để mọi người dân có thể dễ dàng tiếp cận với những thông tin chính thống là vô cùng cần thiết.
Thu hút được lượng độc giả, thính giả, khán giả nhiều nhất của các cái kênh thù địch chống phá Đảng, nhà nước.
Là đánh vào sự tò mò của người xem, của người nghe.
Cái sự tò mò là những cái chưa.

Thì họ khoét sâu vào cái sự tò mò đó.
Khi vắng một vị trí nào đó là họ phân tích, thế là người ta nghĩ đến cái điều đó.
Khi bắt một đối tượng A thì họ nói là sẽ bắt đối tượng.

thế nhưng nếu như mình có kịp thời mình phân tích mình định hướng tốt
Nếu như mình có kịp thời mình phân tích, mình định hướng tốt.
Thì là mình sẽ ngăn chặn được cái thông tin xấu độc này.

Hiện nay, mọi người dân trên toàn thế giới nếu muốn quan tâm đến đường lối chính sách và các tin tức liên quan đến mọi vấn đề.
Từ chính trị cho đến dân sinh tại Việt Nam đều có thể dễ dàng tiếp cận với những thông tin chính thống.
Từ cổng thông tin điện tử của các cơ quan ban ngành và hệ thống báo chí truyền thông Việt Nam đã được số hóa trên không gian mạng.